Thưa quý vị, cơ quan y tế chính quyền Hamas ở dải Gaza đêm 17 tháng 10 theo giờ địa phương cho biết.
Một vụ nổ lớn tại bệnh viện Ali Arab thuộc thành phố Gaza đã khiến ít nhất 200 người thiệt mạng.
Trong khi đó, một số nguồn tin khác cho rằng đã có tới 500 nạn nhân tử vong trong vụ việc này.
Vụ nổ xảy ra đúng vào thời điểm Hamas đang phóng hàng loạt rocket và tên lửa vào miền trung Israel.
Trong đó có nhiều quả đã bay đến tận thành phố Tel Aviv.
Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân vụ nổ là do bị Israel không kích, ném bom hay do chính tên lửa của Hamas rơi trở lại dải Gaza.
Theo cơ quan y tế chính quyền Hamas, bệnh viện Ali Arab là nơi tiếp nhận hàng trăm người bị ốm và bị thương.
Đồng thời là địa điểm trú ẩn của hàng nghìn dân thường bị mất nhà cửa do những cuộc tấn công liên tục từ phía Israel.
Tổng thống chính quyền Palestine Mahmoud Abbas đã tuyên bố 3 ngày quốc tang.
Để tưởng nhớ các nạn nhân thiệt mạng trong vụ nổ ở bệnh viện Ali Arab.
Ngay sau khi xảy ra vụ tấn công.
Một loạt quốc gia bao gồm Ả Rập Xê Út, Ai Cập, Jordani, Qatar, Iran, Thổ Nhĩ Kỳ.
Cùng với Liên đoàn Ả Rập và Hội đồng châu Âu đã kịch liệt lên án cuộc không kích của Israel.
Nhằm vào bệnh viện Ali Arab ở dải Gaza, khiến hàng trăm người thiệt mạng.
Trong khi đó, phong trào Hamas đã cáo buộc Israel gây ra vụ tấn công.
Trong khi đó, người phát ngôn quân đội Israel từ chối xác nhận khả năng liệu lực lượng này có không kích bệnh viện Ali Arab hay không.
Mà chỉ cho biết thông tin về vụ việc đang được xem xét.
Quan ngại về xung đột leo thang giữa Israel và lực lượng Hamas tại dải Gaza.
Cộng đồng quốc tế đang tiếp tục thúc đẩy các nỗ lực xoa dịu tình hình.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan hôm qua cho hay nước này đã đề xuất một kế hoạch.
Nhằm chấm dứt xung đột giữa Israel và Hamas, nỗ lực biến cuộc khủng hoảng này thành cơ hội hòa bình.
Theo Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ, các bên xung đột nên có đại diện bảo đảm cho hòa bình lâu dài.
Trong khi cộng đồng quốc tế cần duy trì lập trường về việc Israel chấp nhận giải pháp hai nhà nước.
Khi hai bên đạt được thỏa thuận, một số nước, trong đó có Thổ Nhĩ Kỳ, sẽ đóng vai trò bảo đảm việc thực thi thỏa thuận.
Bên cạnh đó, ông Fidan cũng xác nhận Thổ Nhĩ Kỳ đang đàm phán với phong trào Hamas về việc trả tự do cho các con tin.
Cũng trong ngày hôm qua, chính phủ Hà Lan và Tây Ban Nha, Hội đồng Hợp tác các quốc gia vùng Vịnh GCC.
Đã công bố các gói viện trợ bổ sung cho dải Gaza trị giá hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Đồng thời bày tỏ quan ngại về tình hình đang ngày càng xấu đi của người dân nơi đây.
Các nước cũng đã kêu gọi họp khẩn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhằm tìm kiếm giải pháp hòa bình tại khu vực Trung Đông.
Trong khi đó, Hội đồng GCC bày tỏ quan điểm ủng hộ đối với sáng kiến chung do Ả Rập Xê Út.
Liên minh châu Âu EU và Liên đoàn Ả Rập khởi xướng nhằm khôi phục tiến trình hòa bình Trung Đông.
Với sự hợp tác của Ai Cập và Jordani.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Mỹ thông báo khoảng 2.000 sĩ quan quân đội nước này đã được đặt trong tình trạng sẵn sàng cao.
Trong bối cảnh môi trường an ninh tại Trung Đông bất ổn.
Song khẳng định ở thời điểm hiện tại, nước này không có quyết định nào liên quan đến việc triển khai quân đội.
Theo Phó Thư ký báo chí Sabrina Singh, nhóm tàu sân bay tấn công Air Force hiện gần kết thúc sứ mệnh 6 tháng triển khai.
Tại khu vực Bộ Tư lệnh Chiến trường châu Âu của Mỹ sẽ được kéo dài thời gian.
Trước lo ngại cuộc xung đột.
Giữa Hamas và Israel tại dải Gaza có nguy cơ leo thang và lan rộng.
Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ khẳng định không có dấu hiệu Iran dấn sâu vào cuộc xung đột hiện nay.
Trước đó, Iran tuyên bố sẽ không chỉ quan sát nếu xung đột giữa Hamas và Israel leo thang.
Làm dấy lên lo ngại xung đột có thể lan rộng trong khu vực.
Trong diễn biến liên quan, Jordani ra tuyên bố bày tỏ hy vọng hội nghị thượng đỉnh với Gaza diễn ra tại Ai Cập vào ngày 21 tháng 10 tới.
Với sự góp mặt của Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ mang đến luồng sinh khí mới cho tiến trình hòa bình khu vực.
Liên quan đến vụ xả súng ở Bruxelles, Bỉ khiến hai người Thụy Điển thiệt mạng.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã lên tiếng thừa nhận thực hiện vụ tấn công này.
Tuyên bố đăng trên hãng tin Amaq của Iraq của IS ngày 17 tháng 10 cho biết vụ tấn công nhắm vào công dân Thụy Điển.
Vì nước này là thành viên của Liên minh toàn cầu chống lại các chiến binh thánh chiến.

Bộ trưởng Nội vụ Bỉ thông báo nghi phạm thực hiện vụ xả súng đã bị cảnh sát tiêu diệt.
Trong một cuộc truy lùng quy mô lớn.
Chiều ngày 17 tháng 10, Hội đồng An ninh Quốc gia Bỉ đã nhóm họp dưới sự điều hành của Thủ tướng Alexander De Croo.
Sau khi xem xét tình hình khi hung thủ đã bị tiêu diệt, cơ quan phân tích các mối đe dọa.
Đã quyết định hạ cảnh báo an ninh trong toàn vùng thủ đô Bruxelles từ mức 4 xuống mức 3.
Cấp độ này được duy trì trên toàn nước Bỉ.
Cơ quan trên cũng cho biết cuộc điều tra tư pháp vẫn tiếp tục.
Và một số nhiệm vụ điều tra đã được thực hiện hoặc đang tiến hành.
Còn tại Mỹ, hạ nghị sĩ Cộng hòa theo đường lối cánh hữu, ông Jim Jordan ngày 17 tháng 10.
Đã thất bại trong lần bỏ phiếu đầu tiên cho vị trí chủ tịch Hạ viện Mỹ.
Nhưng dự kiến sẽ thu hút được thêm phiếu ủng hộ trong lần bỏ phiếu tới.
Kết quả bỏ phiếu cho thấy ông Jordan giành được 200 phiếu bầu.
Chưa đáp ứng được mức cần thiết là 217 phiếu để đắc cử Chủ tịch Hạ viện Mỹ.
Do 20 đồng nghiệp thuộc Đảng Cộng hòa không bỏ phiếu cho vị hạ nghị sĩ này.
Trong khi đó, toàn bộ 212 hạ nghị sĩ dân chủ đã bỏ phiếu cho thủ lĩnh phe thiểu số.
Là hạ nghị sĩ Hakeem Jeffries.
Thất bại trong lần bỏ phiếu này đồng nghĩa với việc Hạ viện Mỹ hiện vẫn không có người lãnh đạo.
Như đã xảy ra kể từ khi một nhóm đảng viên Cộng hòa có quan điểm cứng rắn.
Bãi nhiệm ông McCarthy hồi 2 tuần trước.
Diễn biến này khiến Quốc hội Mỹ không thể ứng phó với những cuộc chiến ở Trung Đông, Ukraine.
Và chỉ còn một tháng nữa là chính phủ Mỹ phải đối mặt với thời hạn đóng cửa một phần.
Ngày 17 tháng 10, Ả Rập Xê Út đã quyết định đưa thêm 6 nước vào diện áp dụng hệ thống cấp thị thực điện tử.
Quyết định này giúp nâng tổng số quốc gia được Ả Rập Xê Út cấp thị thực điện tử cho du khách lên 63 nước.
Bộ Du lịch Ả Rập Xê Út thông báo rằng du khách đến từ Thổ Nhĩ Kỳ, Thái Lan, Panama.
Saint Kitts và Nevis, Seychelles và Mauritius có thể sử dụng thị thực điện tử.
cho các mục tiêu đồng nghiệp
Như giải trí, kinh doanh và du lịch tôn giáo.
Giới hạn trong việc thực hiện nghi lễ hành hương Umran.
Ngoài ra, các cá nhân sở hữu thị thực hộp lệ thuộc khu vực Schengen, Vương quốc Anh và Mỹ trước đây.
Đã sử dụng để nhập cảnh vào những quốc gia trong danh sách ưu tiên của Ả Rập Xê Út.
Cũng sẽ đủ điều kiện nhận thị thực điện tử.
Thường trú nhân của các nước thuộc EU và GCC, Anh và Mỹ cũng thuộc diện được áp dụng quy định này.
Nhằm thực hiện các cam kết tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động du lịch.
Ả Rập Xê Út cũng tiếp tục cấp thị thực miễn phí cho phép hành khách lưu trú tại nước này đến 96 giờ.
Các nhà lập pháp Liên minh châu Âu EU mới đây đã thông qua các quy định sửa đổi đối với các tàu đánh cá.
Yêu cầu các tàu lớn và từng vi phạm phải lắp đặt thiết bị định vị camera để theo dõi sản lượng đánh bắt của họ.
Các biện pháp mới cũng hài hòa mức phạt mà các tàu vi phạm quy định có thể bị phạt.
Dựa trên giá trị sản lượng đánh bắt mà họ nắm giữ.
Thay vì các biện pháp trừng phạt được các nước EU khác nhau áp dụng trước đây.
Luật kiểm soát nghề cá cập nhật phải nhận được sự chấp thuận cuối cùng từ các quốc gia thành viên.
Trước khi được công bố trên công báo hành chính của Liên minh châu EU và có hiệu lực 20 ngày sau đó.
Các đội tàu đánh cá quy mô nhỏ sẽ có 4 năm để tuân thủ.
Trong khi một số tàu đánh cá nhỏ có thể có thời gian ân hạn đến năm 2025.
Nghị viện châu Âu đã bỏ phiếu thông qua dự luật với 438 phiếu thuận.
Tổ chức vận động môi trường đánh giá đây là sự phát triển quan trọng nhất.
Trong chính sách thủy sản của EU trong một thập kỷ.